Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị đã thức dậy sớm và đồng hành cùng với chúng tôi trong chương trình sáng ngày hôm nay. Và ngay sau đây sẽ là những tin tức được cập nhật vào lúc 6 giờ sáng. Thưa quý vị và các bạn, vào chiều ngày 22 tháng 2, nghi phạm trong vụ giết người cướp tài sản gây xôn xao dư luận xảy ra ở phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh đã khai nhận hành vi phạm tội. Đối tượng được xác định là Lê Thanh Hưng, sinh năm 1991, ở thị trấn Hồ, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh. Hưng bị bắt vào lúc gần 10 giờ sáng cùng ngày khi đang chịu tang nạn nhân. Nạn nhân là bà Nguyễn Thị Nhung, sinh năm 1965, trú tại phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh, là giáo viên đã nghỉ hưu. Đáng chú ý, Hưng là cháu
Ruột của nạn nhân. Trước đó vào khoảng 17 giờ chiều ngày 21 tháng 2, chồng bà Nhung.
Trung đi làm về phát hiện vợ mình chết lõa thể trong nhà tắm, trên người có nhiều vết thương nên đã báo cơ quan công an.
Tại thời điểm phát hiện vụ việc, gia đình đã mất một số tài sản và chiếc xe máy nhãn hiệu Honda Lead, camera vô hiệu hóa và bị xóa dữ liệu khi xảy ra vụ việc.
Sau khoảng 20 giờ làm việc tích cực, đến 14 giờ ngày 22 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã làm rõ, bắt giữ được nghi phạm.
Bước đầu Hưng khai nhận đang làm kiến trúc sư và hiện đang ở trọ tại Hà Nội.
Do nợ nần bí bách tiền nên Hưng đã nảy sinh ý định giết người bác ruột của mình để cướp tài sản.
Ngày 21 tháng 2, Hưng đã đến nhà bà Nhung, biết nạn nhân ở nhà một mình, đối tượng đã cầm kéo đâm nhiều nhát vào người bà Nhung, sau đó dìm nạn nhân vào bể nước nhằm tạo hiện trường giả.
Sau khi gây án, Hưng đã cướp chiếc xe máy cùng nhiều tài sản có giá trị rồi về Hà Nội cất giấu.
Hưng đã gửi xe máy của nạn nhân tại một bãi xe, tăng vật thì giấu tại phòng trọ. Hiện toàn bộ số tăng vật của vụ án đã được công an thu giữ.
19 giờ tối ngày hôm qua, thì lực lượng công an huyện Bầu Bàng vẫn đang túc trực tại hiện trường, tích cực phối hợp với các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh Bình Dương để điều tra làm rõ vụ tai nạn lao động xảy ra tại công trường công ty trách nhiệm hữu hạn Polytech, khu công nghiệp Bầu Bàng.
Theo thông tin điều tra ban đầu, vào khoảng 10 h 30 phút ngày 22 tháng 2, tại công trường đang thi công của công ty trách nhiệm hữu hạn Polytech, khu công nghiệp Bầu Bàng. Tổ thi công xây dựng gồm có các anh Đặng Văn Gấm ở tỉnh Kiên Giang.
Cơ Sơn, chú tại tỉnh Lâm Đồng, Đặng Văn Thắng, chú tại tỉnh Kiên Giang, Nguyễn Anh Bảo, chú tại tỉnh Bình Dương và Cơ Sản hiện nay chưa rõ quê quán.
Những người này đang làm việc trên cầu tháp thì bất ngờ chân trụ cầu tháp bị gãy, cầu tháp đổ xuống đất làm ba công nhân là Đặng Văn Gấm, Ca Sơn và Đặng Văn Thắng tử vong tại hiện trường.
Hai công nhân là Nguyễn Anh Bảo và Cơ Sản bị thương hiện đang cấp cứu tại bệnh viện địa phương.
Theo thông tin từ lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Bầu Bàng, ngay khi nhận được tin báo về vụ tai nạn lao động nghiêm trọng nói trên, lãnh đạo huyện Bầu Bàng và các ngành chức năng đã kịp thời đến thăm hỏi, động viên và bước đầu hỗ trợ mỗi trường hợp tử vong 10 triệu đồng để chia sẻ khó khăn với thân nhân gia đình, giúp gia đình đưa nạn nhân tử vong về quê an táng.
Đối với hai trường hợp bị thương, chính quyền địa phương hỗ trợ mỗi trường hợp 5 triệu đồng. Vụ việc đang được cơ quan chức năng huyện Bầu Bàng và tỉnh Bình Dương tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội cho biết vừa phát hiện đối tượng thu gom hơn 600 kg khẩu trang y tế đã qua sử dụng.
Trước đó, chiều ngày 19 tháng 2, Công an huyện Sóc Sơn đã tiến hành kiểm tra một ngôi nhà tại thôn Đa Hội, xã Bắc Sơn. Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện bên trong ngôi nhà cất giấu 620 kg khẩu trang y tế đã qua sử dụng.
Tiến hành xác minh, cơ quan công an xác định Nguyễn Minh Nguyên sinh năm 1996, trú tại thị xã Phổ Yên.
Tỉnh Thái Nguyên là người đã thu mua số khẩu trang trên từ khu vực Phúc Yên, Vĩnh Phúc rồi mang về cất giấu tại thôn Đa Hội, xã Bắc Sơn.
Công an huyện Sóc Sơn đã phối hợp với phòng y tế huyện Sóc Sơn thu giữ toàn bộ số khẩu trang trên. Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra xử lý theo quy định. Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần tin tức đáng chú ý. Ngay sau đây, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra, còn gọi là COVID-19 tại Hàn Quốc.
Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao và Đại sứ quán Việt Nam đã có những khuyến cáo công dân Việt Nam về dịch COVID-19 tại Hàn Quốc.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân Online.
Theo đó, công dân Việt Nam tại Hàn Quốc được khuyến cáo là không nên đến các khu vực đang có dịch và có khả năng chịu ảnh hưởng của dịch mà cơ quan chức năng Hàn Quốc đã khuyến cáo.
Thường xuyên theo dõi và tuân thủ hướng dẫn của cơ quan chức năng sở tại để phòng tránh dịch bệnh.
Bộ Ngoại giao đã chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc chủ động làm việc với các cơ quan chức năng sở tại để tìm hiểu thông tin.
Thường xuyên báo cáo cập nhật tình hình dịch bệnh, giữ liên hệ chặt chẽ với công dân Việt Nam đang sinh sống tại Hàn Quốc.
Thiết lập số điện thoại đường dây nóng để tiếp nhận thông tin và sẵn sàng tiến hành các biện pháp bảo hộ công dân trong trường hợp cần thiết.
Thưa quý vị.
Dù liên tục quảng cáo và tư vấn nhiệt tình, tuy nhiên nhiều đại lý vé máy bay vẫn chung cảnh là ế khách.
Với các chặng trong nước đa phần là khách đi công tác hoặc là giải quyết việc gấp, rất ít khách đặt vé đi chơi vì lo ngại dịch bệnh.
Báo điện tử VN Express đề cập đến tình trạng trên qua bài viết có tiêu đề là "Hàng không cũng muốn được giải cứu".
Theo Chủ tịch Vietnam Airlines Phạm Ngọc Minh, lượng khách trên tổng mạng đường bay của hãng đã giảm trầm trọng.
khách bay trong nước đã giảm bốn mươi năm mươi
Bay quốc tế giảm 50%, trong đó tuyến Bắc Á giảm 80 cho đến 100% khi thị trường Hàn Quốc, Nhật Bản đã lao dốc mạnh.
Theo ông Minh, thì hãng đã trình báo cáo chính phủ đề nghị giảm 50% phí cất hạ cánh điều hành bay, miễn hoặc là giãn thuế nhập khẩu nhiên liệu trong thời gian dịch bệnh.
Đại diện một số hãng bay khác cũng mong chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải, Cục Hàng không có chính sách hỗ trợ để vượt qua thời kỳ khó khăn này.
Tiếp theo, thông tin trên báo.
Điện tử Kinh tế và Đô thị có đăng tải bài viết đó là xử lý sai phạm công trình vượt tầng có thể tịch thu diện tích sai phạm.
Đề cập đến tình trạng là tự ý xây dựng vượt quá số tầng so với giấy phép xây dựng diễn ra với chiều hướng phức tạp tại Hà Nội.
Và để ngăn chặn được tình trạng này, các chuyên gia cho rằng không chỉ phạt hành chính bằng tiền để cho qua.
Theo một số chuyên gia về quy hoạch đô thị cho rằng việc chỉ đạo không giao dự án mới cho các chủ đầu tư vi phạm trật tự xây dựng là chế tài răn đe cần thiết.
Nhưng đối với các công trình đã sai phạm cần phải mạnh tay xử lý, không chỉ lập biên bản hành chính phạt tiền rồi cho qua.
Đối với các công trình sai phạm vượt tầng thì không chỉ phạt hành chính nữa mà phải thực hiện chế tài tháo rỡ.
Có như vậy sẽ không tạo thành tiền lệ để các công trình sau này lại sai phạm.
Đối với các dự án trung cư cao tầng, nếu xây vượt thêm một tầng.
Thì chủ đầu tư sẽ có thêm hàng chục căn hộ để bán, thu lợi từ vài chục cho đến vài trăm tỷ đồng.
Cho nên họ sẵn sàng được nộp phạt để hợp thức hóa sai phạm của mình.
Vì vậy cần phải có chế tài nặng hơn nữa.
Không tăng giá sách giáo khoa so với sách hiện hành là đề nghị của Bộ Tài chính trong văn bản gửi những đơn vị đang chuẩn bị xuất bản sách giáo khoa.
Sách giáo khoa mới đó là Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam, Nhà xuất bản Đại học Sư phạm.
Nhà xuất bản Đại học Sư phạm Tp hcm.
Đây chính là thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online.
Theo đó, thì các nhà xuất bản thực hiện kê khai giá theo luật giá của năm 2000.
Trong đó góp phần đảm bảo an sinh xã hội, trình chính phủ mức giá kê khai sách giáo khoa theo chương trình giáo dục phổ thông mới.
Đảm bảo không vượt mức giá kê khai bộ sách giáo khoa của nhà xuất bản Giáo dục đã bán ra thị trường cho năm học hai nghìn hai mươi.
Vận dụng định mức biên soạn của bộ sách giáo khoa hiện hành để rà soát mức giá kê khai của các bộ sách giáo khoa mới.
Thực hiện. Bộ Tài chính đề nghị các nhà xuất bản tham gia công tác biên soạn, in ấn, phát hành sách giáo khoa mới.
Phải kiểm soát chặt chẽ chi phí sản xuất kinh doanh, chủ động triển khai các biện pháp chi phí.
Xác định giá sách giáo khoa đảm bảo nguyên tắc cân đối hài hòa giữa lợi ích kinh tế của doanh nghiệp và mục đích phục vụ xã hội.
Chương trình tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị và các bạn, hiếu kỳ tò mò tập trung đông người trên đường để xem va chạm.
Tai nạn giao thông là một hành vi vô cùng nguy hiểm.
Thế nhưng có một thực tế đáng buồn là nhiều người dân không ý thức được điều này.
Và trong những tình huống cụ thể đã dẫn đến những vụ tai nạn chồng tai nạn.
Mang lại những kết cục đau thương cho chính những người có thói quen tò mò này.
Vụ tai nạn mới đây nhất tại Sơn La là minh chứng rõ ràng nhất về tình trạng này. Một va quệt nhỏ trên đường đang được giải quyết. Thế nhưng lại tập trung rất đông những con mắt hiếu kỳ.
Và ngay lập tức, họ trở thành nạn nhân của vụ tai nạn tiếp theo.
Vâng, đây không phải là lần đầu tiên những vụ tai nạn giao thông theo kiểu này xảy ra.
Vụ tai nạn chồng tai nạn khiến cho 8 người tử vong tại Hải Dương trong năm 2019 vừa qua cũng là một ví dụ cụ thể.
Mong rằng những đoạn clip mà chúng tôi chia sẻ vừa rồi sẽ mang lại ấn tượng và kinh nghiệm sâu sắc cho quý vị và các bạn. Đừng vì một vài phút hiếu kỳ mà đánh đổi lấy thương tật, thậm chí là mạng sống của chính mình. Thưa quý vị và các bạn, vụ việc tài xế ô tô 7 chỗ chạy ngược chiều gần 5 km trên cao tốc Hà Nội Hải
Có thể là cơ hội hiếm có để người dân thích đi du lịch có thể tranh thủ hưởng ưu đãi từ các chương trình kích cầu.
Đặc biệt dịp này, các hãng hàng không cũng tung ra nhiều sản phẩm với nhiều ưu đãi lớn để thu hút du khách.
Đơn cử như hãng hàng không quốc gia Vietnam Airlines đã cam kết giảm tối đa 40-50% giá vé nội địa.
Phụ thuộc hành trình và nhu cầu của du khách, chủ yếu tập trung các tuyến có nhu cầu lớn.
Vietnam Airlines là chắc chắn là sẽ lại cam kết đồng hành với Tổng cục Du lịch, Hiệp hội Du lịch, các công ty du lịch.
Các cái hãng lữ hành cùng hợp tác để mà vượt qua cái giai đoạn khó khăn này.
Nhưng mà không vì khó khăn của hàng không mà chúng tôi từ chối cái trách nhiệm là hỗ trợ và làm vơi bớt cái khó khăn.
Của các công ty lữ hành, các cái đơn vị tham gia vào chuỗi cung ứng dịch vụ của Việt Nam.
Các bên tham gia kích cầu du lịch lần này đều phải có mức giá giảm cụ thể, cam kết việc đảm bảo chất lượng.
Ngoài ra, với các doanh nghiệp du lịch, sau khi đỉnh điểm dịch đi.
các doanh nghiệp du lịch đi qua để khôi phục và thúc đẩy du lịch nội địa
Cần lựa chọn điểm đến phù hợp là các điểm đến không bị dịch bệnh hoặc không có khả năng tái phát dịch.
Vâng, xây dựng kịch bản với những giải pháp quyết liệt, du lịch Việt Nam đang nỗ lực vượt qua những khó khăn.
Theo thông tin từ Hiệp hội Du lịch Việt Nam, sau chương trình kích cầu liên minh du lịch giữa bốn tỉnh.
Đó là Bình Định, Phú Yên, Gia Lai và Đắk Lắk sẽ là các chương trình kích cầu được tiến hành.
Tại nhiều địa phương trong cả nước.
Thế nhưng bên cạnh chương trình kích cầu du lịch và những giải pháp nỗ lực tự thân của các doanh nghiệp du lịch.
Thì sự chia sẻ, hỗ trợ từ chính sách của nhà nước là rất quan trọng để ngành du lịch có thể lấy lại được thăng bằng.
Sau cú sốc do Covid-19.
Tiếp tục với các thông tin về thị trường, Bộ Xây dựng vừa công bố thông tin về nhà ở và thị trường bất động sản năm 2019.
Cụ thể là năm 2019, cả nước có 335 dự án phát triển nhà ở được cấp phép.
Với quy mô hơn 175.800 căn hộ, 561 dự án với gần 274.000 căn hộ đang được triển khai xây dựng.
186 dự án với gần 66.200 căn hộ hoàn thành. Năm.
Năm 2019, giá bất động sản tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh có biến động nhưng không lớn.
tại hà nội giá căn hộ trung cư tăng khoảng năm mươi bốn so với năm hai nghìn mười tám

Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, giá căn hộ chung cư tăng khoảng 3,52% so với năm 2018.
vâng và những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình an ninh ngày mới sáng ngày hôm nay
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại